Ubnd tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành quyết định về việc hỗ trợ gạo cho đồng bào dân tộc thiểu số các huyện Quan Sơn, Quan Hóa, Lang Chánh, Như Xuân trong công tác bảo vệ phát triển rừng đợt 2 năm 2020.
Theo đó, tổng diện tích trồng, chăm sóc, bảo vệ rừng là 22.853 ha, trồng rừng mới 218,5 ha, bảo vệ rừng 22.634 ha.
Với số lượng gạo thực hiện hỗ trợ năm 2019 từ tháng 3 đến hết tháng 5 là 921.046 tấn.
Giao Cục Dự trữ Nhà nước khu vực Thanh Hóa có trách nhiệm vận chuyển, giao gạo hỗ trợ cho các đơn vị thụ hưởng theo quy định.
Thời gian hoàn thành xuất kho và giao nhận gạo đến ngày 15 tháng 6 năm 2019.